Thao Việt Nam. Bản thân em đã thực sự là chấp nhận và quyết tâm chinh phục nó. Em rất là hạnh phúc và cảm thấy rất là biết ơn khi mà bản thân mình đã có thể thi đấu hoàn thành nhiệm vụ trong buổi chiều ngày hôm nay, khi mà với hai nội dung khá là vất vả trong vòng thời gian rất là ngắn thôi ạ. Có rất là nhiều những người thân rồi thì gia đình, bạn bè, đặc biệt là thầy, những người bạn tiếp cho em thật là nhiều những nguồn sức mạnh, động lực để em có thể mạnh mẽ và vượt qua. Đó là những chia sẻ đầu tiên của người hùng điền kinh Việt Nam, chân dung vận động viên nhỏ bé Nguyễn Thị Oanh với hai tấm huy chương vàng SEA Games liên tiếp chỉ trong vòng 20 phút đã liên tục được cư dân mạng chia sẻ trên mạng xã hội.
Sau khi hoàn thành phần thi 1.500 m, Nguyễn Thị Oanh tiếp tục hoàn thành xuất sắc nội dung 3.000 m vượt chướng ngại vật. Rào cản, tức là mỗi một vòng sân sẽ là 5 chướng ngại vật. Trong đó có 4
Nhiều tờ báo nước ngoài cũng đã dành những lời khen đến vận động viên Việt Nam.
Hãng thông tấn AFP Pháp đã đưa ra bình luận, một ngôi sao điền kinh của Việt Nam đã xuất sắc giành hai huy chương vàng, nội dung chạy 1.500m và 3.000m vượt chướng ngại vật.
Chỉ trong vòng chưa đầy nửa giờ. Đó là những phần thi oai hùng cho thấy sự thống trị của cô ở khu vực Đông Nam Á.
Ngưỡng mộ, thán phục là cảm xúc chung của đông đảo các ý kiến trên cộng đồng mạng.
Sau khi xem Nguyễn Thị Oanh chạy hai nội dung trong thời gian quá ngắn, trên thế giới hiện chưa có ai chạy mà vô địch hai nội dung với thời gian chưa đầy 30 phút như thế này.
Tôi đã cảm động, khâm phục tinh thần thi đấu và sức mạnh dẻo dai của cô gái vàng Việt Nam.
Em xứng đáng là huyền thoại của điền kinh Việt Nam.
Thấy em chạy mà thương em rơi nước mắt, xếp lịch không hợp chút nào.
Chúc mừng em, em đã chiến thắng bằng nghị lực phi thường.
Quá đỉnh, chấp cả bất lợi, chiều cao cũng kém hơn so với các vận động viên khác.
Chúc mừng em.
Nguyễn Thị Oanh đã trở thành hiện tượng đặc biệt và là niềm tự hào của hàng chục triệu người hâm mộ Việt Nam.
Cùng với huy chương vàng nội dung 5.000 m vào ngày 8 tháng 5.
Như vậy là tại SEA Games 32, vận động viên Nguyễn Thị Oanh đã có hat-trick huy chương vàng.
Cô bảo vệ thành công huy chương vàng ở cả ba nội dung của kỳ đại hội năm ngoái.
Thế nhưng người được mệnh danh là siêu nhân, cô gái vàng ấy lại có cuộc sống rất khó khăn.
Thông tin về Oanh, niềm tự hào của thể thao Việt Nam.
Trước đây đã suýt bỏ nghiệp thể thao vì bị che bé và mắc bệnh thận.
Và hiện tại mức lương mỗi tháng của cô chỉ là 7 triệu đồng.
Đã liên tục nhận được sự chia sẻ từ phía cư dân mạng.
Nhiều ý kiến mong muốn sẽ có thật nhiều các nguồn lực hỗ trợ hơn nữa.
Để thắp sáng ước mơ bình thường, giản dị của cô gái bé nhỏ này.
Để có thêm những chiến tích hào quang chiến thắng.
Tấm gương ấy đã và đang truyền cảm hứng rất tốt đến cho các vận động viên đang thi đấu tại SEA Games 32.
Trước đó, các bộ môn là thế mạnh của đoàn thể thao Việt Nam.
Như bơi lội, Vovinam, thể dục dụng cụ cũng đã liên tiếp mang về những tấm huy chương vàng xuất sắc.
Đã có những giọt nước mắt, thậm chí là chấn thương của các vận động viên Việt Nam khi thi đấu.
Thế nhưng tất cả đã nỗ.
Lực hết mình để vượt qua.
Trên cộng đồng mạng, những hình ảnh tuyệt vời của vận động viên Việt Nam tại SEA Games 32.
Đã nhận được hàng trăm nghìn lượt like và chia sẻ.
Thật xúc động và chúc mừng các vận động viên đã mang vinh quang về cho Tổ quốc.
Quá tuyệt vời, đề nghị cần có phần thưởng xứng đáng cho các vận động viên tiêu biểu của Việt Nam.
Xúc động vì tinh thần và bản lĩnh của các chiến binh sao vàng, chúc mừng em.
Các vận động viên Việt Nam sẽ bước vào những ngày tranh tài.
Tiếp theo tại SEA Games 32, chắc chắn sẽ còn những thử thách.
Bởi không chỉ là những đối thủ mạnh trong đấu trường khu vực mà còn khó khăn về thời tiết, lịch thi đấu.
Từ Việt Nam, hàng triệu trái tim đang hướng về SEA Games 32.
Cùng sát cánh và cổ vũ cho các vận động viên có tinh thần thi đấu thật tốt.
Và hướng tới những chiến thắng, thành tích xuất sắc nhất.
Rất nhiều lời chúc từ người hâm mộ đã và đang tiếp thêm sức mạnh.
Để thể thao Việt Nam giành được nhiều vinh quang hơn nữa.
Hãy cố gắng lên nhé các chàng trai cô gái Việt Nam, những niềm tự hào của dân tộc.
Hãy chiến đấu để cho họ thấy tinh thần của chúng ta như thế nào.
Hãy chiến đấu để mang vinh quang về cho Tổ quốc và cũng là cho chính các bạn.
Việt Nam vô địch, Việt Nam chiến thắng.
Hãy chuẩn bị thật tốt cho trận đấu và giành được kết quả như mong muốn.
Sự kiên cường dũng cảm và nỗ lực tới giờ phút cuối cùng của các vận động viên khiến nể phục.
Những lời khích lệ, động viên sẽ tiếp thêm sức mạnh.
Để các vận động viên Việt Nam chiến đấu và chiến thắng.
Hình ảnh các vận động viên Việt Nam tại SEA Games 32.
Đã và đang viết nên những câu chuyện thành tích tuyệt vời cho thể thao Việt Nam.
Bạn có những ấn tượng gì? Hãy chia sẻ trên fanpage.